Sáng ngày 8 tháng 5, tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc tế Đồng Tâm, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Đã diễn ra lễ truy điệu và an táng 20 hải cốt liệt sĩ, quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Hy sinh trong lúc làm nghĩa vụ quốc tế tại nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tất cả các hài cốt liệt sĩ lần này đều không xác định được danh tính.
Sự hy sinh này của các anh không chỉ đem lại độc lập, hạnh phúc cho nhân dân.
Mà còn vun đắp tình hữu nghị Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi.
Sau lễ dâng hương, các đồng chí lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Quân khu 4, tỉnh Thanh Hóa.
Đã tiễn đưa các anh về yên nghỉ trong lòng đất mẹ.
Lễ an táng diễn ra trang trọng, thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Đền ơn đáp nghĩa, sự biết ơn sâu sắc và tinh thần trách nhiệm cao của Đảng, Nhà nước.
Quân đội và nhân dân đối với các liệt sĩ đã anh dũng hy sinh.
Vì sự nghiệp giải phóng dân tộc và nghĩa vụ quốc tế.